Năng lượng và khoáng sản, tài chính và ngân hàng, thực phẩm, nông nghiệp và lâm nghiệp, giao thông và truyền thông.
Trong năm 1992, Hiệp định về chương trình ưu đãi thuế quan có hiệu lực chung CEPT được ký kết, sau đó được thay thế bởi Hiệp định về thương mại hàng hóa ASEAN 2010. Năm 1995, Hiệp định khung về dịch vụ ASEAN được ký kết. Năm 1998, Hiệp định khung về đầu tư ASEAN được ký kết, sau đó được thay thế bởi Hiệp định đầu tư toàn diện ASEAN 2012. Năm
2003, tại Hội nghị Thượng đỉnh ASEAN 9, các nhà lãnh đạo ASEAN lần đầu tiên tuyên bố mục tiêu hình thành một cộng đồng kinh tế ASEAN AEC.
Mục tiêu này cũng phù hợp với tầm nhìn ASEAN 2020 thông qua vào năm 1997 với mục tiêu phát triển ASEAN thành một cộng đồng ASEAN.
Năm 2006, tại cuộc họp các bộ trưởng kinh tế ASEAN lần thứ 38, kế hoạch tổng kết xây dựng AEC AEC Blueprint đã được đưa ra với các mục tiêu và lộ trình cụ thể cho việc thực hiện AEC. Năm.
Năm 2007, tại hội nghị thượng đỉnh ASEAN lần thứ 12, các nhà lãnh đạo ASEAN đã đồng ý đẩy nhanh việc hình thành AEC vào năm 2015 thay vì năm 2020 như kế hoạch ban đầu.
Ngày 22 tháng 11 năm 2015, tại hội nghị cấp cao ASEAN lần 27.
Thay mặt các quốc gia thành viên, Thủ tướng Malaysia đã chính thức tuyên bố thành lập cộng đồng chung ASEAN vào ngày 31 tháng 12 năm 2015 thông qua lễ ký kết tuyên bố Kuala Lumpur.
Đây là sự kiện mang tính lịch sử, là thành tựu to lớn của quá trình liên kết và hội nhập ASEAN trong suốt gần nửa thế kỷ qua.
Có thể nói là cộng đồng kinh tế ASEAN là một tiến trình và năm 2016 là một cái đánh dấu một cái dấu mốc quan.
Trọng của cái tiến trình đó, quá trình hội nhập được mở rộng toàn diện hơn.
Phải nói rằng các cái doanh nghiệp Việt Nam và nền kinh tế Việt Nam thì đã trụ vững được và đã tiếp tục mở rộng cái quan hệ hợp tác đầu tư với các nước ASEAN.
Và tôi nghĩ là cái thành công của doanh nghiệp Việt Nam trong những năm qua trong hội nhập ASEAN.
Và đặc biệt là năm 2016 là những kinh nghiệm rất tốt để chúng ta có thể tham gia vào những sân chơi rộng lớn hơn.
Các hiệp định thương mại tự do lớn hơn ở cấp độ toàn cầu.
Và đó là cái điều mà thành công nhất của các doanh nghiệp và nền kinh tế Việt Nam.
Rõ ràng là khi cái cộng đồng kinh tế ASEAN AEC được thành lập từ 31 tháng 12 năm 2015.
Thì Việt Nam và các nước thành viên của cộng đồng kinh tế ASEAN thì cũng đã có thêm nhiều cơ hội hơn.
Và thị trường rộng mở hơn với hơn 600 triệu dân.
Cũng như là rất nhiều các cái cơ hội để có thể mở được các cái thị trường, đẩy mạnh các cái mặt hàng sản phẩm có thế mạnh.
Vào các cái nước ASEAN khác và qua kể cả qua các nước đó đến với các nước thứ ba.
Có thể nói rằng là với cái hội nhập hiện nay của Việt Nam, trong đó có cộng đồng kinh tế ASEAN ấy.
Thì Việt Nam đã có thể tiếp cận được tất cả những cái thị trường lớn nhất.
Có thể tiếp cận những cái công nghệ, những nhà đầu tư tốt nhất trên thế giới.
Và ASEAN là một cái mắt xích rất quan trọng trong cái tổng thể đó.
Nếu mà nói một cách gọn lại.
Thì cả doanh nghiệp và nhà nước đều có khát vọng, bản lĩnh, chuyên nghiệp, chuẩn mực.
Và học hỏi cái kết nối và liên kết.
Có thể nói cộng đồng kinh tế ASEAN được thành lập vào cuối năm 2015.
Là cộng đồng đầu tiên được hình thành ở khu vực châu Á, gồm 10 quốc gia ASEAN.
Là một thị trường chung rộng lớn với 625 triệu người, tổng GDP gần 3.000 tỷ đô.
Mỹ, ASEAN được kỳ vọng mở ra một khu vực có sức cạnh tranh cao, phát triển kinh tế đồng đều.
Để hội nhập vào nền kinh tế toàn cầu.
Mục tiêu của AEC là nhằm tăng cường hợp tác và phát triển kinh tế giữa các nước ASEAN.
Cụ thể là thiết lập một thị trường đơn nhất và cơ sở sản xuất chung.
Xây dựng một khu vực kinh tế cạnh tranh, phát triển kinh tế cân bằng và hội nhập vào nền kinh tế toàn cầu.
ASEAN luôn chủ trương xây dựng và thúc đẩy quan hệ hợp tác bình đẳng.
Cùng có lợi với các đối tác và phát huy vai trò trung tâm của mình trong cấu trúc hợp tác đang định hình ở khu vực. Hợp tác với các.
Đối tác chính là sự tiếp nối của các nỗ lực hợp tác và liên kết nội bộ của ASEAN.
Qua đó, một mặt ASEAN tranh thủ được sự ủng hộ và hỗ trợ của các đối tác cho tiến trình xây dựng cộng đồng của mình.
Mặt khác, cùng các đối tác chung tay giải quyết các vấn đề nảy sinh ở khu vực.
Cũng như đóng góp cho việc thúc đẩy hợp tác, liên kết vì hòa bình, ổn định và phát triển chung.
Trong một năm vừa qua, chúng ta có thể thấy nền kinh tế thế giới nói chung và châu Á nói riêng.
Có khá nhiều sự biến động.
Và cũng có rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, điều đáng mừng là các nước trong khu vực ASEAN đều có sự tăng trưởng khá tốt.
Tôi nghĩ là trong năm 2016 vừa qua thì khu vực ASEAN có sự tăng trưởng khoảng 4%.
Và Việt Nam là một trong những thành viên tích cực của ASEAN khi có sự tăng trưởng hơn 6%
Điều này rất quan trọng bởi nó chứng tỏ rằng Việt Nam có một môi trường kinh doanh hấp dẫn và nhiều tiềm năng.
Góp phần không nhỏ trong việc cải thiện môi trường kinh doanh của cộng đồng các nước khu vực ASEAN.
Cộng đồng kinh tế ASEAN AEC được bắt đầu từ cuối năm 2015 và cho tới nay đã tròn một năm.
Đã có khá nhiều sự thay đổi khi có thêm nhiều hoạt động kinh tế, thương mại giữa các thành viên trong cộng đồng kinh tế ASEAN.
Ví dụ như các sản phẩm tự động hóa của Việt Nam ngày càng đa dạng và phong phú hơn.
Thị trường ô tô rộng mở hơn khi các chủng loại sản phẩm không chỉ đến từ Nhật Bản như trước kia.
Mà còn đến từ nhiều quốc gia khác trong khu vực như Thái Lan hay Indonesia.
kìm ngạch xuất khẩu các sản phẩm phụ tung các sản phẩm
Tùng ô tô từ Indonesia sang Việt Nam tăng trưởng 20% trong năm trước.
Có được kết quả đó là nhờ việc cắt giảm các dòng thuế xuống còn 0%.
Nhận định về những kết quả của cộng đồng kinh tế ASEAN AEC đã đạt được.
Tại hội thảo Việt Nam và Cộng đồng Kinh tế ASEAN nhìn lại một năm thực hiện.
Được diễn ra tại Hà Nội trong những ngày vừa qua, các chuyên gia cho rằng.
Sau gần một năm, Cộng đồng Kinh tế ASEAN AEC được thành lập.
Thành tựu lớn nhất mà cả 10 nền kinh tế đã đạt được.
Là tự do hóa trong thương mại hàng hóa.
Theo đó, các nước ASEAN cùng với Việt Nam đã loại bỏ khoảng 97% các dòng thuế.
Trong tổng số 10.000 dòng thuế của các mặt hàng lưu chuyển trong khối.
Mục tiêu đến năm 2018 sẽ hoàn tất 99% loại bỏ các dòng thuế giữa các nước ASEAN.
Có thể thấy AEC là cơ hội quý báu để Việt Nam đẩy mạnh xuất khẩu.
Thu hút đầu tư nước ngoài và bắt kịp với xu thế phát triển kinh tế.
Của khu vực và trên thế giới.
Tuy nhiên, ngoài những cơ hội lớn, các doanh nghiệp Việt Nam cũng phải đối mặt.
Với sức ép cạnh tranh từ hàng hóa nhập khẩu, dịch vụ và đầu tư của các nước ASEAN.
Bằng cách mở cửa thị trường cho hàng hóa cạnh tranh.
Những doanh nghiệp có lợi thế về xuất khẩu sẽ ngày càng lớn mạnh hơn.
Trong khi những doanh nghiệp yếu có thể sẽ gặp phải những thách thức nghiêm trọng.
Khi cạnh tranh với hàng nhập khẩu.
Chuỗi cung ứng các nước ASEAN thì cũng đã mang lại được rất nhiều những cái lợi ích cho cái ngành dệt may Việt Nam.
Cũng như là các doanh nghiệp thì những doanh nghiệp đã tham đưa sản phẩm vào trong cái chuỗi đó.
Thì được bán tại tất cả các nước trong cái cộng đồng là kinh tế ASEAN.
Để đạt được việc đó thì từng doanh nghiệp mình phải xây dựng một cái chiến lược.
Cái lộ trình để mà đưa cái sản phẩm của mình vào đó.
Đó cũng là một cái niềm mơ ước và cũng là một trong cái kỳ vọng của các cái ngành dệt may Việt Nam.
Cũng như là có các nhà sản xuất.
Muốn là cái sản phẩm của mình thì được tiêu thụ tại các cái thị trường đó với cái biểu thuế bằng không.
Đối với Việt Nam thì chúng tôi nhìn nhận là cần phải cố gắng hơn rất nhiều.
Đối với cả các doanh nghiệp Việt Nam và kể.

Các đối tượng có liên quan.
Quan trọng nhất là chúng ta phải tận dụng được các cái cơ hội của cộng đồng kinh tế AEC mang lại.
Và rõ ràng để giảm thiểu được những cái tác động cũng như những khó khăn.
Mà khi cái cộng đồng kinh tế ASEAN đã có từ 31 tháng 12 năm 2015.
Thì chúng ta cũng còn gặp nhiều khó khăn.
Sau một năm, không dễ để có thể thấy được hết những tác động tới cộng đồng kinh tế ASEAN.
Nhưng chúng ta có thể nhận thấy.
Là các hoạt động giao thương trở nên sôi động hơn.
Chúng ta cũng có thể nhận thấy có nhiều nhà đầu tư tìm đến các nước như Việt Nam.
Và các nước khác trong cộng đồng kinh tế ASEAN.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, tôi nghĩ là vẫn còn có những khó khăn hạn chế.
Điều này sẽ cần phải giải quyết từng bước một.
Và trong tương lai, tôi nghĩ chúng ta sẽ thấy nhiều kết quả tốt đẹp hơn.
Cộng đồng kinh tế ASEAN nói riêng và cộng đồng ASEAN nói chung.
Là một phần quan trọng của thế giới.
Đối với chúng tôi, chúng tôi cũng có nhiều chương trình, dự án.
Nhằm hỗ trợ phát triển các nền kinh tế như Việt Nam.
Để có được một chiếc chìa khóa mở cánh cửa rộng lớn.
Của một khu vực kinh tế đầy tiềm năng, sẽ còn rất nhiều việc phải làm.
Tuy nhiên, trong năm 2016 vừa qua, chúng tôi thấy là một năm khá thành công.
Với những quốc gia như Việt Nam.
Nền kinh tế có mức tăng trưởng GDP đạt trên 6% một năm.
Đây có thể chưa phải là mức như kỳ vọng.
Nhưng sức hấp dẫn của Việt Nam và các quốc gia.
Trong cộng đồng kinh tế ASEAN đối với các nhà đầu tư quốc tế.
Sẽ vẫn là câu trả lời rõ ràng nhất trong tương lai.
Trong năm 2016, Chính phủ Việt Nam đã thể hiện quyết tâm hội nhập.
Với những cải cách toàn diện để trở thành một chính phủ kiến tạo.
Chuẩn bị sẵn sàng cho các cam kết hội nhập mới.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp cũng đã chú trọng tới việc tìm hiểu thông tin.
Về cam kết chuẩn bị các điều kiện cần thiết.
Để tận dụng các cơ hội hội nhập trong tương lai.
Để thực hiện được các trụ cột trong AEC.
Việt Nam đã sửa đổi và ban hành mới các chính sách.
Để thực hiện những cam kết theo từng lĩnh vực.
Ngành nghề cụ thể, điển hình là dịch vụ phân phối.
Ngân hàng, bảo hiểm, chứng khoán và viễn thông.
Năm 2016 cũng là năm đặc biệt với cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam.
Khi luật đầu tư, luật doanh nghiệp sửa đổi chính thức có hiệu lực.
Luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa dự kiến sớm được thông qua.
Sẽ hỗ trợ khung pháp lý với các giải pháp cụ thể.
Để cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Khi mà cái cộng đồng ASEAN được thành lập thì cũng rất là nhiều.
Những cái thuận lợi cho doanh nghiệp Việt Nam nói chung.
Và doanh nghiệp xuất khẩu Việt Nam nói riêng.
Chúng tôi được tạo điều kiện nhiều hơn trong cái việc làm thủ tục.
Hỗ trợ xuất khẩu may mặc ra nước ngoài.
Bên cạnh đó thì nhà nước cũng ưu đãi một số những cái chính sách.
Hỗ trợ cho các doanh nghiệp xuất khẩu dệt may.
Khi mà xuất khẩu sang thị trường châu Á.
Cái ưu điểm là nó cái thị trường ổn định.
Nhưng cái nhược điểm là những cái đơn hàng nó không lớn.
Và cái đơn hàng nó nhỏ lẻ và cái đơn giá nó cũng không được cao.
Chất lượng sản phẩm thì đòi hỏi rất là cao.
Năm 2016, dù là một năm được nhận định là có nhiều khó khăn.
Đối với các nền kinh tế, nhưng chúng ta đã nhìn thấy.
Sự tăng trưởng đáng khích lệ.
Trong các nước thành viên ASEAN, sự tăng trưởng đó được nhìn thấy.
Trong những con số.
Ở quan hệ thương mại giữa Việt Nam và Thái Lan.
Giữa Việt Nam và các nước khác trong khu vực ASEAN.
Chúng ta có thể nhìn thấy sự nỗ lực tăng trưởng trong từng năm.
Và đây là điều rất quan trọng để tạo ra một mái nhà chung.
Của cộng đồng kinh tế ASEAN AEC.
Dĩ nhiên là những kết quả đó vẫn còn chưa được như chúng ta kỳ vọng.
Nhưng tôi tin tưởng là trong tương lai, các nước thành viên.
Của cộng đồng kinh tế ASEAN AEC sẽ có nhiều sự hợp tác hơn nữa.
Đặc biệt là khi chính phủ Việt Nam cũng như các nước thành viên khác.
Đã và đang nỗ lực cho các doanh nghiệp nhằm đáp ứng.
Các cam kết của hội nhập.
Chúng ta đang chứng kiến năm 2016 khép lại.
Nói cách khác là kết thúc năm đầu tiên thực hiện cộng đồng kinh tế ASEAN.
Tuy nhiên, nói về cộng đồng kinh tế ASEAN thì không phải là.
Chỉ mới một năm vừa qua, mà đây là kết quả của cả một quá trình.
Nỗ lực hội nhập giữa Việt Nam với 9 nước ASEAN còn lại.
Và do vậy thì chúng ta có lẽ.
Phải nhìn cái kết quả ấy trong bối cảnh.
Và trong những điều kiện của cả một tiến trình.
Và nếu nhìn như vậy chúng ta có thể nhìn thấy rõ.
Cái vai trò hết sức quan trọng của thị trường các nước ASEAN.
Đối với hoạt động xuất nhập khẩu cũng như hoạt động thu hút đầu tư của Việt Nam.
Và cho đến nay chúng ta có thể khẳng định rằng ASEAN tiếp tục.
Là đối tác quan trọng hàng đầu của Việt Nam.
ASEAN tiếp tục là môi trường thương mại mà chúng ta.
Có mức cam kết sâu sắc nhất.
Trong các đối tác thương mại của Việt Nam.
Và trong thời gian tới, với những định hướng chỉ đạo của Chính phủ.
Cũng như là chỉ đạo của Bộ Công Thương.
Thì thị trường các nước ASEAN sẽ tiếp tục là thị trường trọng tâm.
Để chúng ta tiến hành quá trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Một cách hiệu quả.
Hiện nay thì chúng ta đang có một cái công nghệ mới.
Để thúc đẩy cải thiện môi trường kinh doanh.
tạo được nguyện thuận lợi cho doanh nghiệp
Và tăng cường thu hút đầu tư.
Đó là chúng ta đã lấy cái chuẩn mực của các nước ASEAN.
Mà đặt ra.
Mục tiêu là đến năm 2000.
Thì chúng ta phải trở thành một trong ba nền kinh tế.
Có cái môi trường kinh doanh cạnh tranh nhất trong ASEAN.
Và thứ hai, chúng ta cũng đã đề ra.
Một cái mục tiêu rất là cụ thể.
Cho cái chỉ tiêu phát triển doanh nghiệp.
Năm 2020 thì chúng ta cũng phải đạt được.
Tối thiểu 1 triệu doanh nghiệp hoạt động.
Hiệu quả trong nền kinh tế.
Và từ đó nó đòi hỏi một cái chương trình hành động.
Với những cái nội dung cụ thể.
Sau một năm gia nhập.
Những tác động của cộng đồng kinh tế ASEAN AEC.
Đối với Việt Nam có thể chưa có nhiều dấu ấn đậm nét.
Tuy nhiên phải khẳng định rằng.
Cộng đồng kinh tế ASEAN AEC.
Vẫn luôn là động lực để Việt Nam tiếp tục đổi mới.
Thích ứng và đi lên.
Trong kế hoạch tổng thể xây dựng cộng đồng kinh tế ASEAN.
Một bộ phận của lộ trình xây dựng cộng đồng hai nghìn hai mươi.

Các biện pháp chính mà ASEAN sẽ thực hiện.
Để xây dựng một thị trường chung.
Và cơ sở sản xuất thống nhất.
Song song với đó là việc củng cố.
Mạng lưới sản xuất khu vực.
Thông qua đẩy mạnh kết nối về cơ sở hạ tầng.
Đặc biệt là trong các lĩnh vực năng lượng.
Giao thông vận tải, công nghệ thông tin và viễn thông.
Cũng như phát triển các kỹ năng thích hợp.
Các biện pháp nói trên đều đã.
Và đang được các nước thành viên ASEAN.
Triển khai cụ thể thông qua các thỏa thuận.
Và hiệp định quan trọng.
Bên cạnh đó, bản thân các nước thành viên.
Trong cộng đồng kinh tế ASEAN.
Cũng luôn nỗ lực củng cố đoàn kết.
Thống nhất, phát huy vai trò trung tâm của khu vực.
Và vì một cộng đồng kinh tế ASEAN vững mạnh.
Ngôi nhà chung của chúng ta vẫn đang.
Trong quá trình kiến tạo và xây dựng.
Chúng ta đang đặt những viên gạch đầu tiên.
Để xây dựng công trình đó.
Sẽ có rất nhiều việc chúng ta phải làm.
Và tất cả các thành phần, quốc gia trong ngôi nhà đó.
Sẽ cùng chung tay để xây dựng một ngôi nhà vững mạnh.
Chúng ta sẽ cùng chung tay thắp lên.
Ngọn lửa của niềm tin, của sự đoàn kết.
Thống nhất cho gia đình của chúng ta.
Để chúng ta có một sự phát triển mạnh mẽ hơn.
Tốt đẹp hơn cho người dân trong cả 10 nước thành viên.
Tôi tin là chính phủ của 10 nước thành viên.
Bao gồm Việt Nam, Thái Lan.
Và các nước thành viên còn lại.
Sẽ nỗ lực hết mình để cùng hướng tới mục tiêu này.
Đất nước Malaysia của chúng tôi.
Sẽ tiếp tục đồng hành cùng với các nước thành viên còn lại.
Để phát triển một cộng đồng kinh tế ASEAN vững mạnh.
Tôi tin là chúng ta sẽ làm rất tốt điều này.
Bởi khi nói về một cộng đồng kinh tế của khu vực.
Thì nó sẽ không thể vững bền.

Một thành viên trong cộng đồng đó.
Bị rớt lại phía sau.
Và mục tiêu của chúng ta.
Là tất cả 10 nước thành viên.
Của cộng đồng kinh tế ASEAN AEC.
Đều hướng tới một sự phát triển bền vững.
Tôi tin là chúng ta có rất nhiều cơ hội.
Để thúc đẩy sự phát triển mạnh mẽ.
Trong quan hệ giao thương giữa Việt Nam và Indonesia.
Cũng như giữa 10 nước thành viên.
Trong cộng đồng kinh tế ASEAN.
Trong năm tới đây, Việt Nam sẽ giữ cương vị.
là nước chủ nhà của hội đồng cấp cao apec hai nghìn mười bảy

Và Việt Nam sẽ có nhiều hoạt động.
Xoay quanh hội nghị cấp cao này.
Chúng tôi đang nghĩ tới việc sẽ tổ chức.
Hoạt động xúc tiến thương mại cũng vào thời điểm này.
Sẽ còn một chặng đường dài phía trước.
Và sẽ còn rất nhiều việc phải làm.
Và tôi tin tưởng rằng.
Sợi dây kết nối giữa Việt Nam, Indonesia.
Cũng như sợi dây kết nối giữa 10 nước thành viên.
Trong cộng đồng kinh tế ASEAN AEC.
Sẽ ngày càng được thắt chặt hơn nữa.
Có thể nói việc hình thành cộng đồng kinh tế ASEAN AEC.
Đã góp phần đưa hợp tác và đoàn kết ASEAN.
lên một tầm cao mới, khẳng định ý chí.
Và nguyện vọng của các quốc gia thành viên.
Trong việc tăng cường sức mạnh của khu vực.
Cho một khu vực kinh tế phát triển năng động.
Việc củng cố liên kết giữa 10 nước thành viên.
Là một nhân tố có ý nghĩa hàng đầu.
Đối với duy trì hòa bình, an ninh, ổn định.
Cũng như tăng cường vị thế của mỗi quốc gia.
Và Việt Nam, nền kinh tế có quy mô đứng thứ sáu.
Và kim ngạch ngoại thương đứng thứ tư.
Trong ASEAN đang đóng vai trò ngày càng quan trọng.
Trong tiến trình hợp tác khu vực.
Chúng ta có thể tin tưởng rằng.
Với sự nỗ lực của Việt Nam và các nước thành viên.
Cộng đồng ASEAN sẽ luôn là một cộng đồng đoàn kết.
Vững mạnh và rộng mở.